Theo thống kê của Tổng cục Hải quan thì tính đến hết tháng 4 năm 2017, số thu ngân sách nhà nước của toàn ngành hải quan ước tính đạt hơn 92.000 tỷ đồng.
Đạt 32,29% kế hoạch dự toán do Quốc hội giao, tăng 15,76% so với cùng kỳ năm 2016.
Theo đó, chỉ tính riêng trong tháng 4 năm 2017, ước thu ngân sách nhà nước của toàn ngành hải quan đạt 22.
Năm trăm linh tỷ đồng. Phân tích tình hình xuất nhập khẩu cho thấy, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu trong tháng 4 năm 2017 ước đạt hơn 32 tỷ đô la Mỹ, giảm 3,9% so với tháng trước.
Trong đó, tổng trị giá xuất khẩu ước đạt gần 17 tỷ đô la Mỹ và tổng trị giá nhập khẩu ước đạt 17,5 tỷ đô la Mỹ.
Với kết quả trên, trong 4 tháng đầu năm 2017, tổng trị giá xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam ước đạt hơn 125 tỷ đô la Mỹ, tăng 20,1% so với cùng kỳ năm 2016.
Một điểm nổi bật trong công tác tháng.
Của ngành hải quan là kết quả chống buôn lậu và gian lận thương mại. Tính từ ngày 16 tháng 3 năm 2017 đến ngày 15 tháng 4 năm 2017, toàn ngành hải quan đã chủ trì, phối hợp, phát hiện và bắt giữ tổng số 1.034 vụ việc vi phạm, trị giá hàng hóa vi phạm ước tính hơn 58 tỷ đồng, thu nộp ngân sách nhà nước hơn 18 tỷ đồng.